Chúc mừng và đánh giá cao các thành tựu kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đạt được trong năm 2019.
Năm qua, do thiên tai lũ lụt diễn ra liên tiếp.
Ảnh hưởng trực tiếp đến 4 tỉnh miền Trung, trong đó có Thừa Thiên Huế.
Nhưng nhờ vào sự chỉ đạo quyết liệt của Trung ương, sự điều hành của chính phủ.
Đặc biệt là sự phấn đấu của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thừa Thiên Huế, các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Trọng của tỉnh đã đạt được và vượt mức kế hoạch đề ra. Đặc biệt, tỉnh đã đảm bảo chăm lo Tết cho người dân vùng ảnh hưởng sự cố môi trường, đồng bào nghèo vùng dân tộc thiểu số để mọi người mọi nhà đều đón Tết đầm ấm, vui tươi và hạnh phúc. Mong rằng các đồng chí phải tái cơ.
Người dân đổ về Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh cuối kỳ nghỉ Tết. Nông nghiệp thông minh, ứng biến biến đổi khí hậu.
Tưng bừng lễ hội đầu xuân tại các địa phương.
Trong phần tin quốc tế, biểu tình phản đối sắc lệnh hạn chế nhập cư của Tổng thống Mỹ lan rộng.
Điểm du lịch và nó là của Việt Nam, đó là tỉnh Thừa Thiên Huế. Israel công bố kế hoạch xây thêm 3.000 ngôi nhà. Mong rằng các ông chí chỉ đạo cái mũi.
Định cư ở bờ Tây. Cụ thể hơn, quyết liệt hơn, thương hiệu hơn, rõ nét.
Kính thưa quý vị, Kho bạc Nhà nước vừa thông báo kế hoạch phát hành trái phiếu chính phủ huy động vốn.
Cho ngân sách nhà nước và cho đầu tư phát triển trong quý 1 năm 2023.
Theo đó, tổng mức phát hành trong quý đầu tiên của năm sẽ là 65.000 tỷ đồng.
Thủ tướng cũng đề nghị Thừa Thiên Huế đẩy mạnh cải cách môi trường đầu tư tốt hơn. Khối lượng dự kiến chi tiết theo kỳ hạn.
Đón bắt thời cơ của cuộc cách mạng công nghiệp, xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh, ổn. Sẽ là kỳ hạn 3 năm huy động 3.000 tỷ đồng, kỳ hạn 5 năm huy động.
Định từ tỉnh đến cơ sở để phục vụ người dân ngày càng tốt hơn. Kỳ hạn 10 năm, 3.000 tỷ đồng, kỳ hạn 15 năm. Nhân dịp Xuân Đinh Dậu 2017, thay mặt
huy động ba tỷ đồng kỳ hạn mười năm năm huy động năm tỷ đồng
Kỳ hạn 20 năm huy động 5.000 tỷ đồng và kỳ hạn 30 năm huy động 6.000 tỷ đồng.
Trên tất cả các lĩnh vực. Theo Kho bạc Nhà nước, trong quá trình thực hiện, Kho bạc Nhà nước có thể điều chỉnh khối lượng phát hành. Tết Đinh Dậu.
Và mức huy động các kỳ hạn trái phiếu cho phù hợp với tình hình thị trường.
Năm nay thời tiết ấm, lịch nghỉ Tết ngắn hơn nên người dân ở các thành phố lớn ít đi du lịch.
Vì thế mà nhu cầu mua sắm cũng tăng cao tại nhiều siêu thị, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đã đón một giao thừa vắng pháo hoa như thế nào? Trong khi chợ truyền thống mở cửa thưa thớt, anh Tuấn Anh đã lựa chọn siêu thị để mua sắm trong những ngày đầu năm mới.
Tại đây, ngoài các mặt hàng tươi sống, anh có thể lựa chọn nhiều loại thực phẩm.
Như đã là mặc định, cứ đến giao thừa năm nào cũng bắn.
Đầu tiên là nó gần nhà mình và nó tiện cho việc mua bán.
Các chợ xung quanh nhà mình bây giờ thì họ cũng chưa mở hàng.
Các cái tạp hóa xung quanh mình chưa mở hàng.
Thì đến đây mình có thể mua được tất cả những thứ mà mình muốn.
Giá cả cũng hợp lý và không có gì thay đổi.
Và đến đây mình có thể mua sắm được rất nhiều thứ.
Ban đầu cũng gây bất ngờ, thậm chí có người còn cảm thấy hụt hẫng. Thay thế dần thói quen tích trữ hàng hóa trước Tết.
Hiện nay, nhiều người dân thường chỉ mua đồ đủ dùng.
Nắm bắt tâm lý này của người tiêu dùng, các siêu thị đều có kế hoạch mở cửa sớm phục vụ nhu cầu mua sắm.
Vì do công việc bận rộn nên là mùng 2 tôi ra ngoài cửa thì có ngay cái siêu thị mở cửa gần nhà rất là tiện lợi.
Mà ngày Tết thì giá cả rất phải chăng mà không tăng giá, mà mọi người phục vụ rất tận tình.
Mở cửa muộn hơn một vài siêu thị khác, nhưng ngay từ những giờ đầu mở cửa siêu thị đã khá đông khách.
Nhiều khách hàng cho biết do là khách quen nên đã có kế hoạch để đến sắm đồ khi siêu thị mở cửa.
Trở lại. Vào đêm giao thừa. Không bao giờ nhà mình tích lũy, cứ ngày cứ mùng 3 Tết hàng năm.
Gia đình nhà mình là cứ đi đến đây là mua những cái đồ tươi ngon, thấy giá cả rất là phù hợp.
Để chuẩn bị cho cái nhu cầu mua sắm của bà con trong dịp sau Tết. Tuy nhiên.
Thì Big C cũng đã có cái sự chuẩn bị về nguồn hàng, đặc biệt là cam kết giá cả sẽ không có sự biến động. Cũng có nhiều ý kiến người dân tỏ ý tán đồng với việc dừng bắn pháo hoa năm nay. Mình thấy rằng ngày xuân mà.
Trong những ngày đầu năm mới, hệ thống siêu thị đã cung cấp nguồn hàng phong phú, đa dạng.
Phục vụ nhu cầu của người dân, thay thế chợ truyền thống thường nghỉ dài ngày.
Không những thế, đây còn là nơi người dân đưa trẻ đến vui chơi và mua sắm trong những ngày đầu năm mới.
Sau những ngày nghỉ Tết Đinh Dậu, người dân từ các địa phương đã bắt đầu trở lại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để chuẩn bị cho những ngày làm việc học tập đầu năm mới, khiến nhiều tuyến đường, bến xe bị ùn tắc.
Mặc dù chỉ mới ngày mùng 4 Tết, song nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Do tránh những ngày cao điểm dễ bị ùn tắc nên đã tranh thủ sắp xếp trở lại thành phố từ sớm.
Khiến nhiều bến xe trở nên đông đúc.
Với nhiều người thì do quan niệm dân gian kiêng cữ đi lại.
Bớt rực rỡ hơn một chút vì thiếu những cái chụp pháo hoa đẹp kia là mình vẫn có được cái khoảnh khắc ấm áp đấy ở bên gia đình của mình mà. Xuất hành trong ngày mùng 5 nên đã trở lại thành phố trong ngày mùng 4 này. Em làm việc ở Thủ Đức nhưng em ở quê em ở Ninh Hòa, Khánh Hòa. Dẫu rằng xung quanh việc không bắn pháo hoa năm nay cũng có nhiều ý kiến trái chiều, nhưng ý nghĩa của thời điểm giao thừa chính là khoảnh khắc đón năm mới bên những người thân yêu, dù theo những cách khác nhau. Thì em đi từ tuyến 7 giờ rưỡi sáng cho tới bây giờ mới tới. Dạ, nói chung là đúng như dự kiến của em. Nói chung là vì công việc nên em phải lên sớm thôi. Đặc biệt hơn, mỗi người dân dù bớt đi niềm vui nhỏ của mình nhưng đã góp phần chia sẻ với đồng bào còn gặp nhiều khó khăn trên cả nước. Gia đình mình lên sớm một ngày vì để có một ngày để chuẩn bị là ngày mùng 5 mình chuẩn bị nghỉ ngơi, dọn dẹp nhà cửa rồi mùng 6 mình bắt đầu đi làm. Thưa quý vị và các bạn, hình ảnh chiếc áo dài từ lâu đã đi sâu vào tâm thức của người Việt Nam. Còn vấn đề tàu xe đi lại thì mình thấy cũng bình thường chứ không có gì là đông đúc chen chúc như là ngày Và cho dù đi bất cứ nơi đâu, chiếc áo

Trạng ùn tắc kéo dài khoảng 25 km từ đoạn giữa cao tốc cho tới gần trạm thu phí hướng Hà Nội, khu vực giáp ranh giữa Hà Nội và Hà Nam do vụ va chạm liên hoàn giữa ba xe ô tô lưu thông cùng chiều. Hình ảnh những tà áo dài thướt tha xuất hiện nhiều hơn trên khắp các đường phố của thủ đô. Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 6 ngày nghỉ Tết từ ngày 26 đến ngày 31 tháng 1, tức ngày 29 đến ngày mùng 4 Tết, cả nước đã có 226 vụ.

Nạn giao thông đường bộ 33 vụ, có một người bị thương trong vụ tai nạn giao thông đường sắt duy nhất. Tổ quốc, yêu dân tộc của những người phụ nữ Việt Nam. Tết 2017 quả là đặc biệt, chưa bao giờ tà áo dài lại hiện diện trên mọi góc phố nhiều đến thế, với vô vàn kiểu dáng, truyền thống có, hiện. Mặc dù số vụ tai nạn, số người chết và bị thương vẫn còn cao, nhưng so với ngày liền kề trước đó.

Chờ đón nghe thơ Bác. Cương hành chính ngay từ những ngày đầu năm mới của tỉnh Phú Yên nhằm đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI, phấn đấu đến năm 2020 cắt gộp 30% về thủ tục, Và ngày đầu năm mới, phân tích xem năm nay Bác dặn dò, nhắc nhở, động viên những điều gì. Đọc cái bài trên báo Cứu Quốc thì đến cái đoạn mà Bác có những lời thơ dành cho chiến sĩ, tất cả mọi người đứng dậy hết và hát. cắt giảm từ 35 đến 50% về thời gian thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến hoạt động sản xuất, kinh doanh và đầu tư của doanh nghiệp so với quy định của Trung ương.
Sở, ban ngành và Ủy ban nhân dân cấp huyện triển khai mô hình một cửa liên thông hiện đại, nâng chỉ số PCI của tỉnh xếp trong top 20 và chỉ số PAPI trong top 30 của cả nước.
Khoa học và công nghệ thực sự tạo bước đột phá ở một số công trình nghiên cứu khoa học khi lần đầu tiên được triển khai, góp phần phát triển kinh tế đất nước, ghi danh Việt Nam vào bản đồ nghiên cứu thế giới.
Những công trình này còn cho thấy nguồn vốn đầu tư cho khoa học và công nghệ đúng chỗ sẽ đem lại hiệu quả cao, đồng thời chắp cánh cho năng lực sáng tạo của đội ngũ nhà nghiên cứu nước. Tất cả cả làng và tất cả các trường, các học sinh và nhất là các cán bộ, các chiến sĩ thì đều thuộc thơ Bác ngay trong một.
bác hồ làm thơ tết từ những ngày xuân năm một nghìn chín trăm bốn mươi một thực hiện từ tháng tám năm hai nghìn chín đến tháng sáu năm hai nghìn mười hai
Mang tính dự báo chiến lược về cuộc kháng chiến. 2009 đến tháng 6 năm 2012 với trị giá 180 triệu đô la Mỹ. Lại có những bài đã trở thành khẩu hiệu hành động của phong trào thi đua yêu nước hào hùng. Công trình giàn khoan tự nâng đầu tiên tại Việt Nam với tên gọi Tam Đảo 3 được đánh giá là có độ khó và phức tạp cao, quy mô lớn, sử dụng một số công nghệ mà chỉ vài công ty trên thế giới sở hữu. Người người thi đua, ngành ngành thi đua, ta nhất định thắng, địch nhất định thua. Đại tá, nhà văn Doãn Nho.
Và đây cũng là lần đầu tiên công nghệ thiết kế này do người Việt Nam thực hiện tại Việt Nam. Về những ngày đó. Dễ.
Dùng những cái từ rất là chân chất, phản động viên vào. Điều đáng nói, lần đầu thực hiện ở Việt Nam, tỷ lệ nội địa hóa của công trình là 34.
Với kết quả này, công trình được Hội đồng Nhà nước xét tặng Giải thưởng Hồ Chí Minh năm 2015. Thì đấy cũng chính là cái lời hiệu Rất may mắn là chúng tôi.

Quan trọng hơn là nó đã mang lại cho chúng tôi một cái kiến thức. Năng suất các nhân tố tổng hợp là hiệu quả sử dụng nguồn vốn và lao động, được định nghĩa là TFP.
Vì vậy, việc áp dụng khoa học công nghệ là cơ sở quan trọng để nâng cao chỉ số TFP, góp phần nâng cao năng suất lao động, sức cạnh tranh của sản phẩm hàng hóa. Đúng như mong muốn của Bác Hồ kính yêu, một khi chí ta đã quyết, lòng ta đã đồng, thì tin mừng thắng trận nở.
Việc thực hiện những công trình nghiên cứu hiệu quả với sự đồng hành nguồn vốn khoa học công nghệ góp phần nâng cao chỉ số TFP.
Nhớ những lời dặn của người còn vang mãi với non sông. Có những mô hình xây dựng ra các mô hình
Thực ra là cái việc mà nói để doanh nghiệp biết ấy, thì nói chung nó cũng chỉ là mang tính chất thông tin. Nhưng để thuyết phục được doanh nghiệp vào cuộc ấy, thì cách tốt nhất đấy là xây dựng ra được những mô hình mà tiêu biểu. Trong phần tiếp theo của chương trình, đường hoa Nguyễn Huệ.
Khi mà doanh nghiệp, thực ra là doanh nghiệp Việt Nam mình cũng khá là nhanh nhạy.
Nếu như người ta nhìn thấy trong ngành của người ta có một doanh nghiệp thông qua cái việc mà tham gia những cái chương trình nâng cao năng suất mà nâng được cái hiệu quả lên thì ngay lập tức người ta đến người ta học hỏi. Con gà trong văn hóa người Mông, người Thái. Thưa quý vị và các bạn, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, trong hai ngày, ngày mùng 4 và ngày mùng 5 Tết Đinh Dậu.
Trong phiên họp gần đây nhất với Bộ Khoa học và Công nghệ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh.
Khoa học và Công nghệ.
khiến trời lạnh về đêm và sáng nhiệt độ thấp nhất dưới mười năm độ c
vào tăng trưởng kinh tế và phát triển xã hội.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hiện nay các tỉnh miền Bắc chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường về phía đông nam. Trong bối cảnh nguồn vốn dành cho khoa công nghệ bị thu hẹp, điều đó càng đòi hỏi năng lực đổi mới sáng tạo và sự chủ động của các nhà khoa học.
nên trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi. Trong chỉ đạo.
Trời lạnh về đêm và sáng.
Cụ thể, mùng 4 Tết, trời nhiều mây, đêm và sáng sớm có mưa nhỏ vài nơi, trời rét.
Nhiệt độ từ 16 đến 28 độ C. Rồi các viện.
Mùng năm Tết, trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ giao động từ 15 đến 27 độ C. Tôi nghe
Vùng núi có nơi dưới 15 độ C.
Riêng tại thủ đô Hà Nội, trời không mưa, rét về đêm và sáng sớm, trưa chiều giảm mây, trời hửng nắng.
Thay vì bế mạc vào tối ngày mùng 4 Tết, đường hoa Nguyễn Huệ sẽ kéo dài thêm một ngày nữa và đóng cửa vào tối mai.
Trong giai đoạn 2011-2016, ngành khoa học ứng dụng của Việt Nam đạt được nhiều thành tựu đột phá.
Ghi danh Việt Nam trên bản đồ khoa học công nghệ thế giới. Theo dự kiến, đường hoa Nguyễn Huệ sẽ kết thúc vào 22 giờ ngày hôm nay, tức mùng 4 Tết. Như nông nghiệp, y dược, công nghiệp. Như vậy, nguồn vốn dành cho khoa học và công nghệ.
thông qua các quỹ phát triển và đổi mới công nghệ và các chương trình khoa học công nghệ trọng điểm quốc gia đã phát huy tối đa, góp phần vào thành công của các công trình khoa học công nghệ lớn, đóng góp vào phát triển kinh tế. Nhưng do nhu cầu tham quan du xuân của người dân vẫn còn đông, mỗi ngày đường hoa đón nhận khoảng 200.000 lượt người, nên lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định kéo dài thời gian mở cửa đường hoa cho đến 22 giờ ngày mùng 5 Tết.
Thưa quý vị, nhân dịp 228 năm chiến thắng Ngọc Hồi Đống Đa 1789-2017, tại Bảo tàng Quốc gia Quang Trung, thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Lãnh đạo tỉnh cùng đông đảo nhân dân đã long trọng tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa ôn lại truyền thống xưa. Quyết định này dựa trên hai yếu tố, đó là chất lượng thiết kế và chất lượng hoa của đường hoa năm nay rất tốt.
Việc kéo dài đường hoa năm nay để người dân có thêm thời gian thưởng lãm. Tại buổi lễ, lãnh đạo và nhân dân tỉnh đã cùng nhau ôn lại truyền thống quật khởi của phong trào nông dân Tây Sơn. Được biết đây là điều chưa từng có trong vòng 14 năm tổ chức đường hoa.
Và tinh thần bách chiến bách thắng của Hoàng đế Quang Trung.
Phát huy truyền thống của quê hương Quang Trung Nguyễn Huệ, trong những năm qua, tỉnh Bình Định đã đẩy mạnh sự nghiệp xây dựng, bảo vệ đất nước và đã đạt được những kết quả tích cực.
Sau lễ kỷ niệm, các đoàn nghệ thuật của tỉnh liên tục biểu diễn các vở tuồng cổ ca ngợi phong trào Tây Sơn và Nguyễn Huệ bằng các loại hình dân ca, bài chòi, hát bội.
Hoạt động khác cũng được tổ chức như thi đấu võ thuật, thi đánh hội bài chòi cổ dân gian và triển lãm ảnh nghệ thuật để phục vụ du khách đến tham quan. Đến với mọi người, mọi nhà cũng ấm cúng.
Hòa chung khí thế chào xuân mới ngày mùng 4 Tết, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ hội đua thuyền tứ linh truyền thống đầu xuân. Ở xã Bung, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, người Paco tất bật tổ chức lễ mừng lúa mới để cảm ơn trời đất và các thần linh đã cho một mùa vụ bội thu. Đây là lễ hội đua thuyền lớn nhất của bà con đất đảo Lý Sơn trong năm. Tại.
Rất coi trọng các lễ cúng mùa vụ, họ tin vào các thần linh huyền bí mà họ gọi là Giàng, họ thờ thần lúa. An Hải, An Vĩnh, hàng ngàn người dân địa phương và khách du lịch đã tập trung về đây để xem lễ hội đua thuyền đất đảo. Thần lúa được coi là vị thần quan trọng nhất vì thần lúa mang lại ấm no hạnh phúc cho dân tộc họ. Hội đua thuyền Lý Sơn năm nay có 8 đội thuyền Long, Ly, Quy, Phụng với gần 200 vận động viên là ngư dân của các tộc họ trên đảo tham gia tranh tài. Bất cứ con cái đi làm ăn xa, nhưng mà khi đến nhà giàng phải về. Các ngư dân tranh tài sôi nổi trong sự cổ vũ tưng bừng của bà con đất đảo và du khách thập phương. Về cái thứ nhất là cái trương họ đó là xem lại cái cách làm ăn trong một năm, thì họ làm ăn phát đạt cái gì, chưa được cái gì. Đua là nó sẽ làm cho mình coi như là phấn khởi, ra sức lao động sản xuất để coi như là người ta phấn khởi trong vấn đề đầu năm rồi thi đua để coi như giành thắng lợi từng thuyền mình để đem lại kết quả đầu năm cho dân chúng được an lạc. Đây là cái thứ nhất. Cái thứ hai mà riêng cái truyền thống này thì chỉ có giờ già của đồng bào Paco mình thì họ mới về đầy đủ, họ tụ tập đầy đủ, thì cái lúc đó mà mình mới gặp mặt đầy đủ, đồng thời là uống rượu rồi là trò chuyện trong một năm và bán phương hương.

các ngư dân tranh tài sống nổi trong sự cổ vũ tương bừng của bà con đất đảo và du khách thực phương